Mặc dù dự kiến thời gian diễn ra kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 chỉ diễn ra trong 20 ngày với khá nhiều nội dung quan trọng như công tác xây dựng pháp luật, xem xét các vấn đề quan trọng của đất nước.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu Quốc hội tin tưởng với sự đổi mới cải tiến, kỳ họp này sẽ đáp ứng tốt được nguyện vọng của cử tri và nhân dân cả nước.
Điều tôi thấy kỳ vọng đó là Quốc hội có đổi mới, đó là trả lời 3 phút và chất vấn trong 1 phút.
Cái điểm này thì có một cái ưu điểm của cái chất vấn này đó là gì? Là tiết kiệm được thời gian, nhiều người được chất vấn và nhiều nội dung của cử tri và nhân dân phản ánh được đưa đến nghị trường của Quốc hội.
Một cái yêu cầu thứ hai đó là những yêu cầu những người chất vấn là phải chuẩn bị câu hỏi thật kỹ lưỡng, thật ngắn gọn, đúng vào trọng tâm, chứ không dài dòng giải thích giống như một số đại biểu trong những cái kỳ họp trước.
Và cũng yêu cầu là người bị chất vấn là thủ tướng là.
Các bộ trưởng là phải trả lời đúng trọng tâm, không quanh co và không có cái tình trạng mà nhiều đại biểu cho rằng là giống như là câu giờ.
Kỳ họp thứ năm là một kỳ họp mà có thời gian không dài.
Những ngày làm việc trên hội trường cũng như làm việc ở tổ của Quốc hội chỉ có 21 ngày thôi.
Quốc hội thông qua 8 dự án luật, một dự thảo nghị quyết và cho ý kiến vào 8 cái luật khác, đồng thời quyết định một số vấn đề quan trọng của đất nước.
Tuy nhiên, với cái dung lượng không nhiều.
Thời gian không nhiều nhưng mà cái sự chuẩn bị tôi thấy rất là kỹ lưỡng qua cái sự làm việc của các hội đồng dân tộc và các ủy ban của Quốc hội.
Rồi các phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội chuẩn bị cho kỳ họp thì phải nói là sự chuẩn bị rất là kỹ lưỡng với cái việc mà tập trung thời gian như vậy.
Tôi tin đây là một kỳ họp sẽ có chất lượng tốt và kỳ họp sẽ thành công tốt đẹp.